Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với bản tin COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Tình hình dịch bệnh đang diễn ra rất phức tạp tại nhiều tỉnh thành.
Mới đây nhất, theo thông tin từ tỉnh Đắk Lắk, Sở Y tế tỉnh cho biết.
Trong chưa đầy 14 ngày qua, tại địa phương phát hiện gần 700 ca covid mười chín.
Trong đó có hàng trăm ca cộng đồng.
Số ca mắc mới xuất hiện ở hầu khắp các huyện, tập trung chủ yếu ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Thị xã Buôn Hồ và các huyện như Cư Mờ Ga, Cơ Đông Búc, Cư Kuin.
Theo lãnh đạo Sở Y tế Đắk Lắc, phần lớn các ca lây nhiễm có yếu tố dịch tễ.
Từ người các tỉnh phía Nam về.
Kỷ lục về số ca mắc mới được phát hiện vào ngày 22 tháng 10 với 174 ca.
Trong đó có 82 ca mắc trong cộng đồng và phần lớn là ở phường Thống Nhất.
Và Bình Tân, thị xã Buôn Hồ.
Vào sáng ngày 24 tháng 10, số ca mắc ghi nhận thêm 62 người.
Trong đó Buôn Hồ chiếm 32 ca.
Tuy nhiên, số ca cộng đồng đã giảm ở tất cả các địa phương.
Theo Sở Y tế Đắk Lắc, với những người từ phía Nam về sẽ được sàng lọc.
Ai đủ hai mũi vaccine, test nhanh âm tính sẽ được cho về cách ly tại nhà.
Nhưng sau đó nhiều người vẫn mắc bệnh và có người gây ra lây nhiễm.
Cũng có người không tuân thủ quy định cách ly tại nhà.
Khiến số ca nhiễm cộng đồng tăng nhanh.
Do số ca bệnh tăng nhanh, bản đồ dịch tễ của Đắk Lắc cũng bị đổi màu.
Từ vùng xanh huyện Cư Mờ Ga và Crong Búc biến thành vùng đỏ trên địa bàn 9 xã.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột đã có văn bản yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Theo chỉ thị 15.
Để thích ứng với tình hình mới, Chủ tịch UBND tỉnh Đắk Lắk Phạm Ngọc Nghị cho biết.
Thống nhất phân loại cấp độ dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Để thực hiện khoanh vùng phong tỏa theo diện hẹp ở đơn vị thôn, buôn, tổ dân phố.
Siết chặt và nâng cấp độ theo cảnh báo của ngành y tế.
Thưa quý vị, hiện nay dịch bệnh vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Tại mỗi địa phương, nếu không có những chính sách biện pháp cụ thể, ổ dịch rất dễ bùng nổ.
Chúng ta vẫn cần phải cảnh giác và tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng chống dịch.
Cùng với đó, hãy theo dõi những thông tin mới nhất trên kênh của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.